Tại thành phố Vinh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị nâng cao công tác quản lý an toàn đập, hồ chứa thủy lợi và đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án sửa chữa và nâng cao an toàn đập.
Để bảo đảm an toàn cho các đập hồ chứa thủy lợi trong mùa mưa lũ năm 2019 và những năm tiếp theo, kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đề nghị các địa phương phối hợp với Tổng cục Thủy lợi và các đơn vị thuộc bộ tổ chức kiểm tra đánh giá hiện trạng các hồ chứa thủy lợi, bố trí kinh phí sửa chữa các công trình, hạng mục công trình có nguy cơ mất an toàn. Cần
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thành sớm nhất, bảo đảm chất lượng hiệu quả với 536 hồ đã xác định được nguồn vốn. Hiện nay cả nước đã xây dựng hơn 6.750 đập, hồ chứa thủy lợi với tổng dung tích trữ nước khoảng 14,5 tỷ mét khối, tạo nguồn nước tưới cho gần 1,1 triệu hecta đất nông nghiệp, cấp 1,5 tỷ mét khối cho sinh hoạt công nghiệp, được phân bố tại 45 trên 63 địa phương trên cả nước.